Theo đó, tại các quận huyện của thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an phối hợp sẵn sàng triển khai ngay phương án sơ tán người dân.
Ở các nơi không kiên cố, các khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét, ngập lụt, nước biển dâng do bão đến nơi an toàn.
Có biện pháp đảm bảo an toàn cho những nơi tránh trú, hỗ trợ người dân chẳng chống nhà cửa, cây xanh.
Sẵn sàng triển khai các lực lượng, phương tiện, trang thiết bị cứu hộ cứu nạn khi có sự cố xảy ra.
Hiện lực lượng công an Quảng Nam phối hợp với chính quyền cùng với nhân dân đang tiến hành rà soát.
Kiên quyết di rời các hộ dân ở những vùng có nguy cơ cao bị sạt lở đất, ngập lụt đến nơi an toàn.
Ưu tiên đối với các hộ dân ở vùng đồi núi, sông suối, hạ du các con sông và vùng bãi ngang ven biển.
Đồng thời dự trữ đầy đủ lương thực, thực phẩm và nước uống, đảm bảo đủ điều kiện cho các hộ dân sinh sống trong thời gian mưa bão.
Thực hiện kêu gọi tàu thuyền vào tránh trú an toàn.
Tại Thừa Thiên Huế, các cấp các ngành tiếp tục tập trung chỉ đạo ứng phó với mưa lũ sau bão.
Cũng như chuẩn bị ứng phó với những diễn biến thiên tai phức tạp trong thời gian tới.
Lưu ý đến các khu vực sung yếu có thể xảy ra sạt lở, lũ quét để lên phương án di rời hợp lý.
Chú trọng đến dự báo, thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân chủ động phòng tránh.
Lực lượng công an chuẩn bị sẵn sàng lực lượng và phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
chủ tịch hà nội
Vào chiều ngày 11 tháng 11, một vụ sạt lở đất tiếp tục xảy ra tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Làm hai người bị thương, một người mất tích.
Và trong quá trình lực lượng công an cùng với các lực lượng chức năng của địa phương tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Và thông tuyến giao thông tại đây lại tiếp tục xảy ra sạt lở núi.
Và rất may không có thương vong xảy ra.
Ngổn ngang bùn đất, cây cối ngã đổ là những gì còn sót lại sau vụ sạt lở kinh hoàng.
Xảy ra vào chiều 11 tháng 11 tại khu vực chân đập thủy điện Sông Tranh 2, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My.
Thời điểm xảy ra sự việc, có 9 người dân đang qua lại khu vực trên.
May mắn 6 người chạy thoát kịp, hai người bị thương và một nạn nhân mất tích.
Ngay khi nhận được tin báo, công an huyện Bắc Trà My đã phân công gần 20 cán bộ chiến sĩ.
Cùng các lực lượng chức năng triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Tích cực tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Trong suốt đêm hôm qua là tại hiện trường Bắc Trà My là mưa to liên tục.
Nên là lực lượng cũng đã thường trực tại chỗ.
Nhằm giảm nguy cơ ách tắc giao thông.
Đồng thời là đảm bảo cho cái việc là người dân không đi vào cái khu vực sạt lở để ảnh hưởng tới cái tính mạng tài sản của họ.
Sáng nay, sau khi thực hiện xong công tác đảm bảo hiện trường.
5 giờ 3 sáng nay là lực lượng công an huyện đã lên tại hiện trường.
Lực lượng cơ giới cùng cán bộ chiến sĩ vừa tìm kiếm bằng cơ giới, vừa tìm kiếm đào bằng tay, bằng công cụ thô sơ.
Do lực lượng hôm qua là mưa lớn nên là cái lượng đất sạt lở thêm khoảng 2 mét.
Nên là cái độ cao khoảng 3 mét rất khó khăn cho cái công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Ước tính khối lượng đất đá bị sạt là khoảng 100.000 mét khối.
Giao thông qua khu vực trên bị chia cắt nghiêm trọng.
Địa phương đã huy động nhiều phương tiện cơ giới.
Xe đào, xe xúc để giải phóng mặt bằng.
Lực lượng công an huyện tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Trực bảo vệ hiện trường và phân luồng giao thông không để xảy ra ách tắc.
Tuy nhiên, mưa lớn kéo dài.
Khối lượng đất đá tiếp tục sạt lở.
Nên việc tìm kiếm vẫn chưa có kết quả.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Đang nói hiện nay, khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở rất cao.
Lực lượng chức năng đã căng dây, đặt biển cảnh báo nguy hiểm trên nhiều tuyến đường.
Người dân cần nâng cao cảnh giác.
hết sức cẩn thận khi lưu thông trên đường.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong khuôn khổ hội nghị ASEAN.
Tối ngày hôm qua 12 tháng 11.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Lê Hồng Phong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch ASEAN.
Đã chủ trì hội nghị thượng đỉnh.
Lãnh đạo nữ ASEAN.
Với chủ đề vai trò của phụ nữ.
Trong xây dựng một cộng đồng ASEAN gắn kết.
Năng động, bền vững và bao trùm.
Trong thế giới hậu Covid-19.
Cùng dự có lãnh đạo cấp cao các nước ASEAN.
Bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN IPA 41.
Hoàng hậu Hà Lan Maxima.
Tổng thư ký ASEAN.
Và các lãnh đạo nữ tiêu biểu.
Các nước ASEAN, các tổ chức quốc tế.
Hội nghị là dịp để các nước.
Cùng chia sẻ và trao đổi ý kiến.
Về các giải pháp để bảo vệ quyền lợi.
Của phụ nữ trước những hệ lụy tiêu cực.
Từ COVID-19 và dịch bệnh trong tương lai.
Xác định những phương thức để phát huy.
Vai trò đóng góp của phụ nữ.
Trong công cuộc phục hồi tổng thể của khu vực ASEAN.
Góp phần xây dựng định hướng hợp tác.
Lâu dài của ASEAN cho giai đoạn sau đại dịch.
Trong đó, vị thế của phụ nữ.
Được bảo đảm để cộng đồng ASEAN.
Ngày càng phát triển bao trùm, bền vững và tự cường.
Tại hội nghị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đưa ra một số kiến nghị.
Nhằm phát huy vai trò của phụ nữ.
Đóng góp thiết thực cho công cuộc phục hồi toàn diện.
Và bền vững của ASEAN.
Cũng như trong củng cố và xây dựng cộng đồng ASEAN.
Giai đoạn tới như.
Bảo đảm những quyền lợi chính đáng.
Về kinh tế và sức khỏe của người phụ nữ.
Bằng những giải pháp hiệu quả và kịp thời.
Bảo đảm các nỗ lực quốc tế, khu vực và quốc gia.
Về bình đẳng giới.
Tiếp tục được duy trì, thúc đẩy.
Và không bị cản trở bởi đại dịch.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Để hiện thực hóa các vấn đề như đã đề cập.
Việt Nam dự kiến sẽ tổ chức diễn đàn cấp cao ASEAN.
Về vai trò của phụ nữ.
Đóng góp cho phục hồi toàn diện và bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
Dự thảo luật cư trú sửa đổi với nhiều điểm mới.
So với luật cư trú năm hai nghìn.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Đã đưa các nội dung về quản lý cư trú.
Bằng nền tảng công nghệ thông tin.
Cùng nhiều sửa đổi bổ sung quan trọng.
Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi tối đa.
Giúp cho người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Tạo chuyển biến căn bản.
Trong giải quyết các thủ tục.
Giữa cơ quan nhà nước và người dân.
Sổ hộ khẩu từng được ví là cuốn sổ quyền lực.
Với rất nhiều thủ tục liên quan tới việc cư trú, học tập.
Tuy nhiên, quy định trong dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Sẽ chấm dứt sự tồn tại của sổ hộ khẩu giấy.
Đây được ví như cuộc cách mạng về quản lý cư trú.
Đặc biệt, người dân sẽ giảm được rất nhiều thủ tục hành chính.
Có đặt vấn đề là hoàn thành cái dữ liệu.
Dân cư quốc gia và xóa sổ hộ khẩu.
Thực ra đối với người dân chúng tôi thì chúng tôi rất phấn khởi.
Bởi vì là nó giảm bớt được cái thủ tục hành chính.
Đối với người dân.
Như ở đi làm những cái thủ tục.
Phải mang sổ hộ khẩu, mang cái giấy tờ đi theo.

Tục hành chính mà qua điện tử.
Thì nó là một cái thông tin.
Hữu ích rồi, mọi người dân đều hưởng ứng thôi.
Bởi vì là tất cả là.
Từ những cái thủ tục phức tạp.
Và những cái thủ tục ngắn gọn.
Đều nhanh chóng được.
Theo dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Việc quản lý cư trú.
Bao gồm thường trú và tạm trú.
Sẽ được tiến hành theo phương thức quản lý hiện đại.
Bằng công nghệ thông tin.
Cụ thể, tất cả các thông tin về cá nhân.
sẽ được tiến hành theo phương thức
Trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này giúp người dân.
Khi đi thực hiện thủ tục hành chính.
Hoặc tham gia giao dịch dân sự.
Chỉ cần mang duy nhất thẻ căn cước công dân.
Hoặc cung cấp mã số định danh cá nhân.
Bạn có thể tưởng tượng rằng là.
Khi ở bất cứ nơi.
Một cái công an xã phường thị trấn nào đấy.
Bạn cũng có thể đến bất cứ một nơi đâu.
Và bạn yêu cầu rằng.
Cấp cho tôi một cái giấy chứng nhận rằng.
Tôi là tôi.
Và bạn không.

và bạn không cần phải
Nơi mà bạn đã đăng ký thường trú.
Hay đăng ký tạm trú.
Để bạn xin lại giấy xác nhận của bạn.
Dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Cũng sẽ dẫn đến việc bãi bỏ một phần.
Hoặc toàn bộ 13 nhóm thủ tục hành chính.
Liên quan đến đăng ký, quản lý thường trú.
Tạm trú của công dân.
Do sử dụng phương thức quản lý hiện đại.
Nên dự thảo luật quy định.
Thời gian giải quyết đăng ký thường trú, tạm trú.
Tối đa là 7 ngày.
So với 15 ngày như hiện hành.
Bên cạnh đó.
Cũng sẽ không có quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú.
Tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Như vậy sẽ tạo sự bình đẳng.
Đối với người dân đang sinh sống trên địa bàn.
Thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhưng chưa được đăng ký thường trú.
Mặc dù có chỗ ở hợp pháp.
Chúng ta thấy là cái việc.
Mà bỏ cái hộ khẩu.
Điều kiện để nhập hộ khẩu.
Của thành phố.
Đó là việc chúng ta triển khai toàn diện.
Những quy định tại điều 23 của Hiến pháp.
Bổ sung trường hợp bị xóa đăng ký thường trú.
Và quản lý công dân không đủ điều kiện đăng ký thường trú.
Cũng là một trong những điểm mới được quy định.
Tại dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Dự án luật cư trú sửa đổi.
Sẽ tạo hành lang pháp lý.
Bảo đảm tốt hơn việc thực hiện quyền tự do cư trú của công dân.
Đồng thời tăng cường ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ.
Trong quản lý cư trú.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công dân.
Trong việc thực hiện quyền tự do cư trú.
Thưa quý vị, cũng theo chương trình.
tại kỳ họp thứ mười quốc hội khóa mười bốn
Quốc hội sẽ tiến hành biểu quyết.
Thông qua luật cư trú sửa đổi.
Và khi được Quốc hội thông qua.
Luật cư trú sửa đổi sẽ chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Và tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 12 tháng 11.
Tại Hà Nội.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an.
Gồm Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Cục An ninh Đối ngoại.
Cục An ninh Nội địa.
Cục An ninh Kinh tế.
Cục An ninh điều tra.
Tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua.
vì an ninh tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn
Đơn vị trong cụm thi đua số 1.
Đã triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.
Tổ chức phong trào thi đua sâu rộng.
Với nhiều hình thức phù hợp, thiết thực.
Tạo khí thế sôi nổi, phấn khởi.
Hoàn thành tốt chương trình, kế hoạch công tác.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo bộ.
Ban hành nhiều chủ trương, chính sách, giải pháp phù hợp.
Giữ vững an ninh quốc gia.
Tham gia đảm bảo an ninh, an toàn.
Các sự kiện chính trị, hội nghị quốc tế quan trọng.
Tổ chức tại Việt Nam.
Kịp thời đấu tranh, vô hiệu hóa âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, xử lý hiệu quả.
Các vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ.
Đảm bảo an ninh về tôn giáo, dân tộc.
Các địa bàn chiến lược, tổ chức điều tra.
Xử lý nhiều vụ án quan trọng.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Được triển khai theo đúng chương trình, kế hoạch.
Công tác đề ra.
Tại hội nghị, các đại biểu đã phân tích, đóng góp ý kiến.
Và đề ra những giải pháp, phương hướng.
Các hoạt động trong năm 2021.
Quyết tâm thực hiện, hoàn thành xuất sắc.
Các chỉ tiêu đề ra.
còn trong chiều ngày mười hai tháng mười một
Cụm thi đua số 5 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Gồm các đơn vị.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Viện Khoa học Hình sự.
Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Tại cộng đồng.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Năm 2020, các đơn vị trong cụm.
Đã chủ động xây dựng các chương trình.
Kế hoạch, quy chế làm việc của cụm.
Tổ chức hội nghị ký giao ước thi đua.
Sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và triển khai thực hiện các nội dung.
Theo hướng dẫn chỉ đạo của Bộ.
Và kế hoạch của cụm.
Các đơn vị trong cụm thi đua số 5.
Cũng đã tham mưu cho Bộ nhiều chủ trương.
Giải pháp quan trọng trên các mặt công tác.
Chủ động xây dựng nhiều chương trình công tác.
Theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Đồng thời triển khai nhiều cuộc thi đua thiết thực.
Gắn với các phong trào thi đua do Bộ Công an phát động.
Các đơn vị trong cụm đều thực hiện tốt.
Các nội dung kế hoạch, tiến độ chương trình đã đề ra.
Việc khen thưởng biểu dương cho các tập thể cá nhân.
Được thực hiện công khai, dân chủ, kịp thời.
Góp phần động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội. Quý vị và các bạn đang theo
giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới trên intv
Và tỷ lệ nợ xấu đều được đánh giá có khả năng hoàn thành vào cuối năm 2019. Song do tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19, hai mục tiêu này có thể không hoàn thành trong năm 2020. Và đáng chú ý là trong đó có 3 lĩnh vực trọng tâm bao gồm doanh nghiệp nhà nước, đầu

vâng xin cảm ơn chị đinh hà
Công an, quân đội, các đoàn thể chính trị xã hội, các nhà hảo tâm đang tận dụng từng thời khắc để chung tay giúp đỡ, hướng về miền Trung ruột thịt. Tuy nhiên, lợi dụng tình hình này thì nhiều đối tượng chống đối cơ hội chính trị đã tuyên truyền, chia sẻ thông tin.
Đặt, cóp nhặt hoặc là tự dựng lên để xuyên tạc tình hình, chia rẽ khối đại đoàn kết.

trong đó thì tuyến đường vành đai hai từ đội hai sang đội ba từ ba đình sang quận đống đa thanh xuân

Làm tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giúp cho người dân đi lại ở khu vực này là thông suốt trong thời gian tới. Trước tình trạng ùn tắc nghiêm trọng tại nút giao thông này, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã họp với các ngành liên quan để điều chỉnh tổ chức lại nút giao thông tại khu vực này. Sau đó, Sở sẽ đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân nắm bắt được những phương án tổ chức giao thông tại khu vực nhằm phát huy tối đa hiệu quả trong điều kiện giao thông hiện có. Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày hôm qua, ngày 12 tháng 11, Việt Nam đã ghi nhận một ca mắc COVID-19 mới có quốc tịch Hungary, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bệnh nhân số 1253 là nữ, 28 tuổi, là chuyên gia người Hungary.
Ngày 29 tháng 10, bệnh nhân từ Ấn Độ nhập cảnh sân bay Vân Đồn trên chuyến bay có số hiệu LO 9001 và được cách ly ngay tại tỉnh Quảng Ninh.
Kết quả xét nghiệm lần 2 vào ngày 12 tháng 11, bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 và hiện nay bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Như vậy là tính đến chiều qua, Việt Nam có tổng cộng 1.253 ca mắc COVID-19, trong đó có 691 ca mắc do lây nhiễm trong nước.
Thưa quý vị, trong khi đó.
Thì cũng tại Hà Nội trong tuần qua đã ghi nhận thêm một ca mắc Covid-19 được cách ly sau khi nhập cảnh.
Sau một tuần thành phố đẩy mạnh kiểm tra xử lý việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch đã có nhiều chuyển biến.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội nhận định cần tiếp tục quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là siết chặt quy định đeo khẩu trang.
Báo cáo từ 5 đoàn kiểm tra của thành phố Hà Nội cho thấy các quận huyện, khu cách ly đã thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch. Đa.
Người dân cũng đã nêu cao ý thức, chấp hành quy định, nhất là việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Ban chỉ đạo đang đề nghị là các cái xây dựng gọi là cái bản đồ an toàn. Ví dụ như là các cái trường an toàn, các cái siêu thị an toàn, các khách sạn an toàn.
Và cho người dân biết rằng cứ bấm vào đó là biết là cái này chỗ này an toàn hay chưa, cái chưa an toàn. Và chưa an toàn thì ông phải khắc phục.
Về việc thực hiện xét nghiệm để đảm bảo không chênh lệch về giá, thành phố Hà Nội giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thực hiện xét nghiệm tại tất cả các khu vực thực hiện cách ly, bao gồm khu quân đội và tự nguyện.
Với mức giá 734.000 đồng.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại